Phú Yên làm một người chết là ông Nguyễn Văn Lời, 60 tuổi, ở huyện Đồng Xuân. Ngoài ra, hơn 600 hecta hoa màu đã bị ngập úng, nhiều tuyến giao thông bị sạt lở. Các địa phương huy động lực lượng ứng trực, không cho người dân qua lại những tuyến đường nước chưa rút hẳn.